Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc thu phí đường cao tốc thông qua trạm thu phí trên đường cao tốc do nhà nước đầu tư.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan xây dựng đề án thu phí các tuyến đường đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Đặc biệt là một số dự án có yêu cầu cấp bách.
Các nguyên tắc thu phí đường cao tốc được Bộ Giao thông Vận tải xác định là chỉ thu phí đối với các đường cao tốc.
Khi đường cao tốc này nối hai điểm mà có đường quốc lộ do ngân sách nhà nước đầu tư để người dân có quyền lựa chọn.
Việc thu phí được thực hiện tại trạm thu phí trên tuyến đường cao tốc, mức phí phải phù hợp với chất lượng dịch vụ.
Nhưng không vượt quá lợi ích thu được và khả năng chi trả của người sử dụng đường cao tốc.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết trong hệ thống đường cao tốc do nhà nước đầu tư hiện nay.
Chỉ có tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương đã từng thực hiện thu phí sử dụng đường bộ thông qua trạm thu phí trên đường cao tốc.
Giai đoạn từ năm 2011 đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 đến nay, đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương đã tạm dừng thu phí.